Thưa quý vị và các bạn, không biết gì về các dự án xây dựng.
Thế nhưng một nữ bị cáo trú tại quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Vẫn bịa ra những câu chuyện như thật để rụ rỗ và lấy tiền của nhiều bị hại quen biết.
Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử sơ thẩm đối với Phạm Thị Hiền.
Tuổi, trú tại quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua việc thường xuyên đến đền Tam Giang thuộc phường Hòa Xuân.
Quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng để cúng bái. Hiền có quen biết với các bị hại là Trần Minh Nam.
Nguyễn Thị Kim Chi, Đỗ Xuân Mai.
Vào năm 2017, thấy các khu đất ở xung quanh đền Tam Giang đang san lấp mặt bằng giang dở.
Hiền nảy sinh ý định đưa ra thông tin gian dối với ông Nam, bà Chi, bà Mai.
Về việc sắp có dự án bán đất nền tại khu vực xung quanh đền Tam Giang.
Và bịa ra việc quen nhiều người có khả năng mua được các lô đất ở dự án trên.
Với giá rẻ để các bị hại tin tưởng.
Với thủ đoạn này, từ tháng 8 năm 2000.
Đến tháng 10 năm 2018, Hiền đã nhiều lần lừa đảo các bị hại.
Và chiếm đoạt số tiền 1,5 tỷ đồng.
Trước hội đồng xét xử, Hiền thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng tuyên phạt Phạm Thị Hiền 15 năm tù.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.